Triều cường dâng cao đã gây ảnh hưởng đến tài sản và công trình giao thông.
Hoa màu và đời sống sinh hoạt của người dân sinh sống trên địa bàn tỉnh Vĩnh Long.
Tuyến quốc lộ 1 đoạn xã Tân Phú của huyện Tam Bình chạy dài đến các xã Thuận An và thị trấn Cái Vồn của thị xã Bình Minh.
Có chiều dài gần chục cây số bị ngập nước.
Nhiều nơi ngập sâu khiến xe máy của người tham gia giao thông bị hư hỏng.
Chiều cường dâng cao khiến cho người tham gia giao thông gặp rất nhiều khó khăn.
Trước tình trạng trên, Công an tỉnh Vĩnh Long và các doanh nghiệp tư nhân đưa xe tải đến chở các xe máy qua khỏi nơi ngập sâu.
Triều cường dâng cao còn làm ngập nhiều tuyến đường ở nội ô thành phố, làm hoa màu và đời sống sinh hoạt của người dân bị ảnh hưởng.
Trước tình hình trên, Ủy ban nhân dân và Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các cấp trên địa bàn tỉnh Vĩnh Long.
Đã tập trung chỉ đạo quyết liệt các địa phương bị ngập, phòng chống triều cường, huy động lực lượng vật tư tại chỗ.
Tu sửa kịp thời các công trình bị hư hỏng, phần còn lại huy động nhân dân thực hiện theo phương châm bốn tại chỗ.